Trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết thực trạng quan hệ Nga-Mỹ sau những diễn biến tại Ukraine.
Cùng với việc phương Tây tăng sức ép trừng phạt nhằm vào Moscow.
Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết Nga vẫn đang giữ một số kênh đối thoại với Mỹ.
Ông Peskov cũng nêu rõ, nước Nga không hề bị cô lập và thế giới quá rộng lớn đối với châu Âu và châu Mỹ.
Để cô lập một quốc gia, đặc biệt là một quốc gia lớn như Nga.
Theo ông, một lệnh cấm vận đối với ngành dầu mỏ của Nga sẽ gây ra những hậu quả tồi tệ.
Và có thể làm mất cân bằng nghiêm trọng thị trường năng lượng toàn cầu.
Trong khi đó, Bộ Thương mại Mỹ hôm qua thông báo sẽ áp đặt các biện pháp kiểm soát nghiêm ngặt.
Hoạt động xuất khẩu dầu của Nga, cũng như trừng phạt 91 thực thể tại 10 quốc gia hỗ trợ cho quân đội Nga.
Mỹ cũng đang xem xét các bước để giảm nhập khẩu dầu của Mỹ từ Nga.
Nước chiếm khoảng 3% lượng dầu thô nhập khẩu vào Mỹ.
Mỹ tuyên bố các biện pháp trừng phạt mới của phương Tây sẽ được hủy bỏ nếu Nga ngừng chiến dịch quân sự ở Ukraine.